Nhằm thông tin nội dung kết quả kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, chiều ngày 17 tháng 6.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội.
Thành phố Cần Thơ, đơn vị số 1 đã tiếp xúc cử tri tại phường Ba Láng, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Tại đây, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ, đơn vị số 1 đã thông tin tóm tắt.
Về kết quả kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14. Cụ thể, Quốc hội đã thông qua 7 luật, 9 dự án luật.
Thông qua 10 nghị quyết, thông tin về nội dung chất vấn và trả lời chất vấn đối với 4 nhóm vấn đề.
Liên quan đến các lĩnh vực giao thông vận tải, xây dựng, an ninh trật tự, an toàn xã hội, văn hóa.
Thể thao và Du lịch. Tại cuộc tiếp xúc, cử tri quận Cái Răng đồng tình và đánh giá cao các nội dung.
Được Quốc hội xem xét, thảo luận, thông qua tại kỳ họp, thể hiện trách nhiệm, tập trung giải quyết.
Những vấn đề thực tiễn đặt ra. Qua đây, cử tri cũng nêu nhiều quan ngại, lo lắng về tình trạng tiêu cực.
Trong ngành giáo dục, hướng giải quyết giá điện chưa thỏa đáng, tình trạng địa phương có nhiều.
Dự án treo lâu năm. Ghi nhận giải trình lần lượt các ý kiến, kiến nghị của cử tri, Chủ tịch Quốc hội.
Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng chia sẻ với cử tri về thành công của kỳ họp thứ 7, trong đó có nhiều.
Đổi mới, đạt nhiều hiệu quả, nhất là phiên chất vấn đã giúp người dân hiểu cũng như giải thích.
Rõ nhiều vấn đề bức xúc trong dư luận, riêng vấn đề dự án treo của địa phương, Chủ tịch Quốc hội.
Đề nghị lãnh đạo địa phương xem xét sớm có hướng giải quyết để người dân yên tâm.